Tính đến 18 giờ ngày hôm nay ngày 12 tháng 12, Việt Nam ghi nhận thêm 4 ca nhiễm COVID-19 đã được cách ly ngay sau khi nhập cảnh.
Tính đến 18 giờ ngày 12 tháng 12, Việt Nam ghi nhận thêm 4 ca mắc COVID-19 mới đều đã được cách ly ngay sau khi nhập cảnh.
Nâng tổng số ca mắc COVID-19 tại Việt Nam lên 1.395 ca.
Như vậy, số ca điều trị khỏi hiện là 1.238 ca, số ca còn đang điều trị là 122 ca, số ca tử vong là 35 ca.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 21.001 người.